Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và sáng sớm mai, mưa rông ở Bắc Bộ tiếp tục duy trì.
Nhưng chủ yếu chỉ xảy ra ở khu vực vùng núi.
Sau đó từ ngày mai trở đi, các hình thế gây mưa này suy yếu nhanh.
Nên mưa giảm nhanh, còn ban ngày trời có nắng nhiều trở lại và có nắng nóng.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Phổ biến trong khoảng từ 26 đến 36 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Tương tự trong đêm nay và sáng sớm mai.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ vẫn có mưa rông rải rác.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to.
Và cũng từ ngày mai thì mưa rông tại đây sẽ giảm nhanh về diện vài nơi.
Cùng với đó là nền nhiệt trên khu vực cũng tăng nhanh.
Nắng nóng sẽ quay trở lại với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Phổ biến ở trong ngưỡng là 33 ba mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Lui xuống Trung Bộ, trong đêm nay, hệ thống gây mưa ở phía Bắc cũng tác động.
Khiến cho Thanh Hóa, Nghệ An và phần phía bắc của Hà Tĩnh có mưa.
Tuy nhiên từ ngày mai, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ có nắng nóng gai gắt với nhiệt độ trưa chiều đạt ngưỡng 35 ba mươi tám độ.
Có nơi vượt ngưỡng 39 độ và có nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Nắng nóng sẽ còn kéo dài nên người dân nơi đây cần tiếp tục đề cao cảnh giác.
Với cháy nổ và đặc biệt là cháy rừng.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có nắng nóng gay gắt với nhiệt độ trưa chiều.
Giao động từ 35 đến 38 độ, chỉ riêng phần từ Khánh Hòa đến Bình Thuận mức nhiệt thấp hơn đôi chút.
Về chiều tối, trên khu vực vẫn có mưa rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với lốc sét và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai có mưa rào và rông rải rác.
Nhưng từ ngày mùng 4 khi mà gió Tây Nam hoạt động mạnh thì mưa sẽ tăng lên diện nhiều nơi.
Có nơi mưa vừa đến mưa to kèm tố lốc mạnh nguy hiểm.
Mưa chủ yếu xảy ra vào lúc chiều tối, còn ban ngày vẫn có nắng gián đoạn.
Nên nhiệt độ ngày đêm trên khu vực duy trì trong khoảng là từ 20 đến 31 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ, trong hôm nay ngày mai cũng duy trì mưa rông ở diện giải rác.
Sau đó từ ngày mùng 4 tháng 8 thì sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm nhẹ, cao nhất ngày mai là 31 ba mươi bốn độ.